Nam Phi đã yêu cầu Tòa án Công lý Quốc tế ngăn chặn cuộc tấn công quân sự của Israel vào thành phố Rafah phía nam dải Gaza.
Đây là yêu cầu mới nhất trong hàng loạt hành động pháp lý mà Nam Phi tiến hành tại tòa án này liên quan đến xung đột ở Gaza.
Trong yêu cầu khẩn cấp gửi Tòa án Công lý Quốc tế, Nam Phi khẳng định chiến dịch của Israel tại Rafah sẽ tạo ra một mối nguy hiểm cực lớn.
Đối với các nguồn cung nhân đạo và dịch vụ cơ bản tại Gaza, đối với sự sống còn của hệ thống y tế của người dân Palestine.
Cũng như cộng đồng người dân Palestine tại đây.
Nam Phi yêu cầu Tòa án Công lý Quốc tế ra phán quyết buộc Israel rút ngay lập tức và ngừng cuộc tấn công quân sự ở Rafah.
Đồng thời tạo điều kiện để Gaza tiếp cận thuận lợi các nguồn cung nhân đạo của Liên Hợp Quốc và tổ chức xã hội khác.
Nam Phi nhấn mạnh các biện pháp tạm thời được tòa án chỉ ra trước đây không phù hợp với tình hình hiện tại.
Trong một diễn biến liên quan, Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry đã có các cuộc điện đàm riêng rẽ.
Với những người đồng cấp Anh và Pháp thảo luận diễn biến tình hình tại dải Gaza.
Ngoại trưởng ba nước cũng kêu gọi tiếp tục tăng cường các động thái quốc tế nhằm hối thúc các bên đạt được thỏa thuận.
Và hướng tới một lệnh ngừng bắn lâu dài tại khu vực này.